Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có cuộc họp để chỉ đạo ứng phó với cơn bão Phan Phôn đang có hướng di chuyển vào Biển Đông.
Theo dự báo, cơn bão Phanfone sẽ gây mưa trên Biển Đông và một số vùng ven biển nước ta, sau đó sẽ suy yếu thành áp thấp.
Để chủ động ứng phó với ảnh hưởng của bão đến nước ta, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các tỉnh, thành phố thực hiện việc liên lạc thông tin kịp thời cho thuyền trưởng.
Chủ các phương tiện đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển về diễn biến của bão để chủ động phòng tránh.
Bộ Ngoại giao chủ động có công hàm gửi các nước vùng lãnh thổ trong khu vực, tạo điều kiện cho tàu thuyền của ngư dân vào tránh trú bão để bảo đảm an toàn.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.